Thời gian qua, Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ em mồ côi tỉnh Hải Dương đã đặc biệt quan tâm và hỗ trợ người khuyết tật trên địa bàn có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, xây dựng nhà ở và giúp họ vơi đi mặc cảm, cải thiện điều kiện cuộc sống và có đóng góp tích cực cho xã hội.
Bảo trợ người tàn tật và trẻ em mồ côi tỉnh Hải Dương, đời sống của người khuyết tật trên địa bàn tỉnh đã có những đổi thay đáng kể. Nhiều người trong số họ đã tự tin, nỗ lực vươn lên, tham gia các hoạt động xã hội và hòa nhập cộng đồng.